Sau khi Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã quyết liệt ra quân.
Để kiểm soát, xử phạt những hành vi vi phạm an toàn giao thông do sử dụng rượu bia.
Điều này đã hạn chế việc sử dụng rượu bia của một bộ phận lớn người dân, khiến thị trường mặt hàng này có sự thay đổi đáng kể.
Kể từ khi Nghị định 100 có hiệu lực, xử phạt nặng đối với người lái xe sau khi uống rượu bia.
Sức mua bia rượu trên thị trường thời điểm trước Tết Nguyên đán cũng chịu tác động lớn.
Dạo một vòng qua một số cơ sở kinh doanh rượu bia trên đường Nguyễn Thông, phường 6, quận 3, tp hcm.
Chúng tôi ghi nhận một thực tế, số lượng khách tới mua sắm ở đây rất ít và giảm nhiều so với năm 2019.
Tuy vậy, nhưng các chủ cửa hàng đều đồng tình ủng hộ việc cấm uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Để đảm bảo sức khỏe và an toàn cho mọi người, mọi nhà.
Khách mua rượu bia ít, nhưng bù lại họ chuyển sang mua bánh kẹo, nước giải khát. Theo cái nghị định mà chính phủ mới ban hành ra năm nay đó, thì cái sức tiêu thụ rượu bia chậm lắm, rất là chậm, nó chậm hơn rất nhiều. Thì cứ mỗi lần hỏi đến ủa sao năm nay không mua rượu bia, thôi sợ lắm, uống rồi lại khổ. Vừa uống tốn tiền rồi vừa bị phạt.
Nữa nên chứ họ ít lắm, họ ngưng lại, họ mua kẹo bánh hay là nước ngọt thôi. Vâng, họ đi biếu cũng vậy, họ cũng hồi đó họ muốn bia biếu trời luôn, bia ngoại này, bia Heineken, bia Tiger nhiều lắm mà bây giờ họ chỉ bớt rồi, họ chỉ mua bánh đồ ngon lành họ đi biếu thôi. Năm nay người tiêu dùng khá yêu thích các loại rượu vang có nồng độ cồn thấp.
Một phần cũng vì ảnh hưởng của quy định cấm uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Phần nữa do các loại vang này khá dễ uống, phù hợp với phần đông người dân, giá cả cũng phải chăng.
Thì chị thấy nó vẫn nói chung là bình ổn, nó vẫn bằng xích sát như giá mọi năm thôi. Có lẽ là để vì cái mức tiêu thụ chậm á, thành ra người ta giữ giá rất là bình ổn. Không chỉ giảm sức mua, Nghị định 100 còn tác động đến xu hướng tiêu dùng của người dân.
Thay vì mua rượu mạnh đắt tiền như năm ngoái, người tiêu dùng mua rượu có nồng độ cồn nhẹ.
Từ 9 đến 12 độ như rượu vang ngọt, rượu mơ, rượu nho hoặc các loại nước đóng chai có thương hiệu lớn.
Uy tín để bảo vệ sức khỏe người thân và bảo đảm an toàn giao thông trong những ngày Tết.
Rượu bia của chính phủ nên là mình cũng mua chỉ một thùng bia để ở nhà để ăn uống 3 ngày Tết với gia đình thôi, chứ cũng không có uống rượu bia ra đường nguy hiểm.
Nếu mà mua rượu thì thường thường chọn đa số là chọn các loại rượu có tên tuổi, rượu Tây, một chai để nhiều khi tiếp khách thôi.
Dù chưa có con số thống kê chính thức, song nhiều bệnh viện cho biết.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, áp dụng Nghị định 100 năm 2019, quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt, lượng bệnh nhân nhập viện do rượu bia đã giảm hẳn.